các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ca mắc ở thủ đô đã giảm hơn 10.000 ca. Cụ thể, 21.071 bệnh nhân COVID-19 mới phân bố tại 411 xã phường thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Bắc Từ Liêm 1080, Ba Vì 1048, Đông Anh 1024, Nam Từ Liêm 743, Đống Đa 700.
Như vậy, cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội tính từ 29 tháng 4 năm 2021 cho đến nay 1.152.200.
Cũng theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, tính đến hết ngày 18 tháng 3, Hà Nội có 441.365 ca dương tính với SARS-CoV-2 đang điều trị, theo dõi.
Trong đó, 302 ca điều trị tại khu cách ly, 3.388 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, chiếm hơn 0,76% tổng số ca đang điều trị, theo dõi.
Số còn lại 408.035 người đang điều trị, theo dõi tại nhà, chiếm hơn 92.
Hôm qua 18 tháng 3.
Hà Nội ghi nhận 5 ca tử vong.
Như vậy, tổng số ca tử vong do COVID-19 từ 27 tháng 4 năm 2021 đến nay 1.293 người.
Ngoài ra đến nay, tổng số lượt bệnh nhân điều trị khỏi ở Hà Nội là 1.322.878 người.
Về công tác tiêm chủng, tính đến hết ngày 18 tháng 3, Hà Nội có 81,1% số người từ 18 tuổi trở lên đã được tiêm mũi nhắc lại vaccine COVID-19.
Bên cạnh đó, gần 100% người cần tiêm mũi bổ sung đã được tiêm chủng.
Mấy ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 tại Hà Nội đang có dấu hiệu hạ nhiệt, giảm theo từng ngày.
Cụ thể, nếu như ngày 16 tháng 3, toàn thành phố ghi nhận hơn 26.000 ca mắc COVID-19.
Thì những ngày sau lần lượt giảm từ 25.000 rồi xuống hơn 23.000 ca ngày 8 tháng 3.
Với việc ghi nhận số ca mắc như vậy, Hà Nội liệu đã vượt qua đỉnh dịch hay chưa?
Các cơ sở y tế tại Hà Nội đang đáp ứng điều trị ra sao? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Liên quan đến vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Bùi Hải.
Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19, Đại học Y Hà Nội cho hay.
Hiện tại, bệnh viện đang điều trị cho 100 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 30 đến 40% bệnh nhân nặng.
Ông Hải cho biết, tại bệnh viện đã giảm 50 số lượng bệnh nhân.
Từ số ca bệnh đang điều trị giảm cho thấy Hà Nội đã vượt qua đỉnh dịch. Đây là tín hiệu đáng mừng.
Theo ông Hải, với tình hình bệnh nhân điều trị covid 19 hiện nay.
Bệnh viện đã rút từ 250 nhân viên y tế xuống còn 120 người tham gia điều trị.
Số nhân viên còn lại được điều chuyển về Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Để tiếp tục tham gia công tác chuyên môn, điều trị cho bệnh nhân điều trị chuyên khoa khác.
Bà Nguyễn Thị Lan Hương, Phó Giám đốc Bệnh viện Thanh Nhàn cho hay.
Hiện tại bệnh viện đang điều trị cho khoảng 100 bệnh nhân F, giảm 2/3 so với thời kỳ đỉnh dịch Covid-19.
Bà Hương nhấn mạnh, số lượng bệnh nhân điều trị COVID-19 tại bệnh viện chúng tôi giảm nhiều.
Có thể nói, Hà Nội đã tạm thời qua đỉnh dịch.
Còn đợt nào nữa thì chưa thể biết được, bệnh nhân nặng ít, giảm tải cho lực lượng y tế.
Đồng quan điểm trên, ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm cho hay.
Hai tuần trở lại đây, số ca nhiễm covid mười chín đang có xu hướng giảm.
Ông Tuấn đưa ra phán đoán đỉnh dịch Covid-19 tại Hà Nội xảy ra cách đây khoảng 10 ngày trước.
Đang có dấu hiệu đi xuống và xuống khá mạnh.
Nguyên nhân ca nhiễm nặng ít do tỷ lệ tiêm vaccine đạt kết quả rất cao, đa phần bệnh nhân nhẹ.
Bên cạnh đó, việc phân tầng đối với các bệnh nhân có bệnh lý nền diễn ra nhanh chóng.
Nên giảm tình trạng chuyển nặng do Covid-19.
Lãnh đạo CDC Hà Nội cho hay, thành phố đã qua đỉnh dịch COVID-19.
Nếu như cách đây 2 tuần, đường phố vắng vẻ người tham gia giao thông.
Thì tuần này số lượng người ngoài đường đông.
Bên cạnh đó, số người làm việc tại các cơ quan tăng nhiều so với những tuần trước.
Dù Hà Nội kiểm soát được phần nào số ca nhiễm và số ca chuyển nặng.
Nhưng hy vọng quý vị và các bạn hãy luôn nâng cao tinh thần chống dịch.
Đẩy lùi các ca mắc để Hà Nội sớm quay về cuộc sống trước khi có dịch Covid-19.
Song song với các hoạt động vui chơi giải trí dần được mở cửa trở lại.
Lĩnh vực giáo dục cũng đang có những dấu hiệu tích cực.
Mới đây, lãnh đạo một số đơn vị giáo dục ở Hà Nội cho biết.
Các trường học sẽ cho học sinh đi học trực tiếp từ thứ Hai ngày 21 tháng 3.
Văn bản hướng dẫn mới nhất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Các cơ sở giáo dục trên địa bàn linh hoạt việc dạy học trực tiếp cho học sinh trung học cơ sở.
Trừ lớp 6 và trung học phổ thông từ tuần tới.
Sở dĩ Hà Nội có hướng dẫn trên là do trước đó, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Chử Xuân Dũng.
Yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo sớm có hướng dẫn cụ thể để các quận huyện, thị xã.
Căn cứ vào số ca mắc để chủ động quyết định việc dạy học trực tiếp cho học sinh.
Từ lớp 7 đến lớp 12 phù hợp tình hình mới.
Bà Phạm Thị Lệ Hằng, trưởng phòng giáo dục và đào tạo quận Hà Đông cho hay.
Giai đoạn cao điểm nhất, quận này có 1/4 số giáo viên và học sinh mắc Covid-19.
Tuy nhiên, hiện con số này đang giảm mạnh nên việc trở lại trường học trực tiếp là hoàn toàn có thể.
Trường Marie Curie cũng vừa có thông báo, cơ sở Mỹ Đình sau 3 tuần, từ ngày 28 tháng 2 đến ngày 19 tháng 3.
Học sinh ở nhà học trực tuyến vì dịch Covid-19 được phép của Ủy ban nhân dân quận Nam Từ Liêm.
Từ ngày 21 tháng 3 năm 2022 thì học sinh các lớp 7, 8, 9, 10, 11, 12 trở lại trường học trực tiếp.
Theo thời khóa biểu hiện hành.
Tại cơ sở Văn Phú, học sinh các lớp 7, 8, 10, 11 tiếp tục đến trường học trực tiếp.
Theo thời khóa biểu hiện hành, kể từ ngày 21 tháng 3 năm 2021.
Thầy Nguyễn Xuân Khang, hiệu trưởng nhà trường cho hay, trước mắt học sinh sẽ học trực tiếp.
Nhưng nhà trường vẫn chưa tiến hành tổ chức bán trú.
Sau một thời gian nghe ngóng tình hình dịch bệnh.
Nhà trường mới quyết định.
Trong khi đó, tại trường Lương Thế Vinh, bà Văn Thùy Dương, phó hiệu trưởng nhà trường cho hay.
Dự kiến khoảng cuối tháng 3, tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn sẽ bớt căng thẳng.
Do vậy, nhà trường dự kiến sẽ cho từng khối lớp đi học trực tiếp theo nhóm ưu tiên.
Cụ thể, dự kiến từ ngày 29 tháng 3, học sinh các khối lớp 9 và 12 sẽ trở lại trường học trực tiếp.
Từ ngày 4 tháng 4, học sinh các khối lớp 7, 8, 10, 11 sẽ đi học trực tiếp.
Trước việc chuẩn bị cho học sinh đi học trở lại.
Các trường học nêu rằng mở cửa vẫn đảm bảo tất cả các phương thức dạy học nếu học sinh, giáo viên mắc Covid-19.
Một tin vui xin được gửi tới quý vị là sau gần 10 tháng đóng cửa do ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Tối ngày 18 tháng 3, không gian đi bộ trong khu phố cổ Hà Nội đã hoạt động trở lại.
Người dân thủ đô khi đến đây vẫn đảm bảo những quy định chống dịch như đeo khẩu trang hay quét mã QR.
Bắt đầu từ 19 h ngày 18 tháng 3, không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Chính thức hoạt động trở lại.
Ngay từ rất sớm, phố đi bộ đã thu hút rất nhiều người dân đến đây.
Càng về đêm muộn, lượng người đổ vào phố đi bộ ngày một đông, gồm cả trẻ nhỏ, gia đình, những người tập thể dục.
Đây là địa điểm được nhiều người dân thủ đô đến để vui chơi và giải trí dịp cuối tuần.
Phố đi bộ Hồ Gươm là không gian hoạt động công cộng, vì vậy số lượng người tham gia hoạt động lớn nhất từ trước đến nay.
Các trò chơi dân gian được tái hiện, gian hàng tò he bắt mắt thu hút nhiều vị khách.
Rất nhiều hoạt động diễn ra tại phố đi bộ Hồ Gươm.
Trong đêm đầu tiên mở cửa trở lại, trẻ em háo hức nô đùa, có em quên quy định phòng chống dịch.
Rất nhiều đồ chơi trẻ em bày bán.
Các ban nhạc say sưa trình diễn sau quãng thời gian dài nghỉ dịch.
Khu vực để xe phía bên ngoài chật kín.
Trong ngày đầu hoạt động, chính quyền quận Hoàn Kiếm đã triển khai nhiều biện pháp để bảo đảm công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Tạo một không gian vui chơi an toàn cho người dân dịp cuối tuần.
Tất cả các lối ra vào đều được rào chắn không cho các phương tiện đi vào phía bên trong.
Người dân đến đây đều phải đo thân nhiệt, sát khuẩn tay, quét mã QR trước khi vào phố đi bộ.
Phố đi bộ mở lại, cuộc sống của người dân cũng đang dần quay về với nhịp sôi động trước đây.
Với các hoạt động vui chơi giải trí không còn bị hạn chế như thời gian trước đó.
Đây là một trong những tín hiệu đáng mừng của thủ đô.